Cùng với Văn phòng Trung ương Đảng, Công đoàn Văn phòng Chính phủ, Văn phòng Chủ tịch nước cũng đã tổ chức lễ quyên góp ủng hộ đồng bào miền Trung khắc phục khó khăn do mưa lũ.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tham gia ủng hộ.
Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng toàn thể cán bộ, đảng viên, công chức, viên chức của Văn phòng Chủ tịch nước đã dành ít nhất một ngày lương để ủng hộ, góp phần giúp đỡ nhân dân vùng lũ sớm khắc phục hậu quả thiên tai, dần khôi phục sản xuất và ổn định cuộc sống.